Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Tại đây chúng tôi sẽ đem tới cho quý vị những tin tức đặc sắc nhất trong ngày.
Chắc quý vị vẫn còn nhớ thông tin về người phụ nữ tại Cà Mau.
Bà Sơn Thị Hồng đã đến công an trình báo việc sát hại chồng 4 tháng trước vào ngày 14 tháng 5 vừa rồi.
Theo lời khai ban đầu, bà Hồng nói rằng do ám ảnh vì tội ác của mình khiến bà ra đầu thú.
Tuy nhiên, sau khi cơ quan cảnh sát tham gia điều tra đã phát hiện nguyên nhân thực sự thúc ép bà Hồng nhận tội.
Tuyệt đối không phải vì lương tâm lên tiếng.
Ngày 15 tháng 5, tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cho biết.
Đơn vị này đã bắt khẩn cấp, tạm giam để điều tra tội giết người đối với Sơn Thị Hồng.
Tuổi, ngụ tại ấp 1 xã Khánh Bình Tây Bắc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Trước đó vào chiều 13 tháng 5 năm 2022, bà Hồng đến cơ quan công an đầu thú.
Đã sát hại chồng, che giấu nạn nhân dưới ao suốt 4 tháng qua.
Bà khai lý do đầu thú là vì bị ám ảnh kéo dài không chịu nổi.
Theo lời khai ban đầu của bà Hồng tại cơ quan công an, cách đây khoảng 4 tháng.
Trong lúc cự cãi với chồng, bà Hồng đã dùng dao tấn công chồng dẫn đến tử vong.
Sau đó bà Hồng kéo nạn nhân dìm xuống dưới ao cạnh nhà.
Cũng theo bà Hồng, bà đã cột vào người chồng một cục sắt để nạn nhân chìm xuống đáy ao.
Tránh bị phát hiện.
Tuy nhiên, do bị ám ảnh việc sát hại và che giấu nạn nhân dưới ao.
Bà Hồng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng công an đến hiện trường xác minh vụ việc.
Tại vị trí bà Hồng khai nhận che giấu nạn nhân.
Lực lượng công an phát hiện một khúc xương, một dây thắt lưng nam, một quần jean.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng tiến hành bơm nước trong ao.
Và tìm thấy thi thể của nạn nhân, tang vật như bà Hồng mô tả.
Theo một lãnh đạo cơ quan cảnh sát điều tra, chồng của nghi can Sơn Thị Hồng là ngư phủ.
Sau khi gây ra hành vi tội ác đối với chồng, bà Hồng nói với mọi người là ông đi theo tàu cá.
Nên mọi người tin, không nghi ngờ gì.
Bên cạnh đó, công an cũng phát hiện nguyên nhân thật sự khiến bà Hồng không thể che giấu tội ác của mình thêm được nữa.
Sự thật là gia đình nhà chồng bà Hồng chuẩn bị tát ao bắt cá để làm đám giỗ.
Biết là mọi việc sẽ bị lộ, không thể không chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Nên bà Hồng ra trình báo công an.
Bốn tháng sau khi tội ác diễn ra.
Tưởng chừng như người vợ không thể chịu đựng được hành vi sát hại người đầu ấp tay gối với mình.
mà ra đầu thú.
Biết được nguyên nhân thật sự chẳng phải do ám ảnh hay tội lỗi gì của bà Hồng.
Chẳng hẳn không khỏi khiến nhiều người trong chúng ta rùng mình sợ hãi.
Giá như nhà chồng bà Hồng không tát ao.
Người chồng ngư phủ ấy có lẽ sẽ phải ở dưới làn nước lạnh lẽo ấy lâu hơn nhiều so với con số 4 tháng.
Thưa quý vị, tình nghĩa vợ chồng thủy chung son sắc mặn nồng.
Xưa nay vẫn là điều mỗi người hướng đến trong việc chung sống.
Có lẽ không thể tránh được những lúc cự cãi bất đồng.
Nhưng việc sử dụng bạo lực, nắm đấm hay thậm chí là sát hại nhau.
Để rồi phải chịu trách nhiệm trước pháp luật và những nỗi dằn vặt trong tâm trí là không đáng.
Thông tin tiếp theo của sự việc này và những thông tin khác sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Hãy theo dõi và đừng bỏ qua chúng tôi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.